Ngân hàng Thế giới vừa công bố cập nhật tình hình kinh tế vĩ mô Việt Nam tháng 10 năm 2000.
Nhận định GDP của Việt Nam có thể tăng 2,5 đến 3% trong năm 2020.
Kinh tế Việt Nam đã phục hồi trong quý 3 với mức tăng trưởng đạt 2,62% so với cùng kỳ năm trước.
Ngân hàng Thế giới nhận định tốc độ phục hồi kinh tế của Việt Nam trong quý 3 vững chắc hơn.
Nhờ tăng trưởng của chỉ số sản xuất công nghiệp và doanh số bán lẻ tháng 9 đều tăng gấp đôi so với tháng 8.
Dù đưa ra dự báo tích cực, ngân hàng này vẫn cảnh báo Việt Nam cần phải đặc biệt chú ý tới việc.
Giảm thiểu rủi ro trong lĩnh vực tài chính công và khu vực tài chính trước những bất ổn cả trong và ngoài nước.